Ngày 12 tháng 1, tại Nhà văn hóa Thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra lễ ra quân chương trình từ thiện.
Nhà sạch đón Tết lần thứ 5 với nhiều hoạt động an sinh xã hội đầy ý nghĩa.
Chương trình do Lãnh sự quán Nam Phi tại thành phố Hồ Chí Minh và Nhà văn hóa Thanh niên phối hợp thực hiện.
Lần thứ 5 liên tiếp chương trình này được tổ chức với sự tài trợ của ứng dụng bảo hiểm công nghệ Lian.
So với lần đầu tổ chức, chỉ với 500 tình nguyện viên tham gia thì năm nay đạt con số ấn tượng.
Với 4.000 tình nguyện viên. Ngay sau lễ ra quân, trọng điểm của chương trình.
Các tình nguyện viên tiến hành dọn dẹp tại các hộ dân có nhu cầu thuộc địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Số tiền thu được từ chương trình sẽ được dùng để mua nguyên liệu, gồm để làm bánh chưng.
Trao tận tay cho những người nghèo vô gia cư trên địa bàn vào dịp Tết Nguyên đán 2019.
Tại lễ ra quân năm nay, chương trình đã trao tặng 200 triệu đồng cho ba mái ấm tình thương.
Gồm Hướng Dương, Bừng Sáng, mái ấm trường nuôi dưỡng trẻ em mồ côi và nhiễm HIV Linh Xuân.
Và chương trình hội trợ Tết yêu thương cho 200 bệnh nhi ung thư.
Ngoài ra nhận nuôi trọn đời năm cụ già, độ tuổi từ 60 đến 80, không nơi nương tựa.
Chương trình Nhà sạch đón Tết cũng phối hợp với Trung tâm Hiến máu Nhân đạo.
Tổ chức hoạt động hiến máu nhân đạo với mục đích đưa những giọt máu đào.
Từ các tình nguyện viên đến với những bệnh nhân trong địa bàn thành phố.